Từ ngày 10 đến ngày 20 tháng 10, Hà Nội khai thác hai đường bay Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội, Đà Nẵng với tần suất một chuyến khứ hồi một ngày cho mỗi đường bay.
Ngoài các điều kiện chung với hành khách đi máy bay, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội áp dụng biện pháp cách ly tập trung 7 ngày đối với khách đi máy bay từ thành phố Hồ Chí Minh đến Nội Bài và lưu trú ở Hà Nội tại các khu cách ly hoặc khách sạn do Hà Nội công bố.
Hành khách tự trả các chi phí cách ly và xét nghiệm. Sau thời gian cách ly tập trung, tiếp tục theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Lý giải việc thực hiện cách ly tập trung 7 ngày đối với hành khách đi máy bay từ thành phố Hồ Chí Minh đến Hà Nội và lưu trú tại địa bàn, lãnh đạo thành phố Hà Nội cho biết.
Thứ nhất, Hà Nội là thủ đô, trung tâm chính trị, hành chính quốc gia, trung tâm lớn về văn hóa, khoa học, giáo dục, kinh tế và giao dịch quốc tế của cả nước.
Trên địa bàn có nhiều cơ quan Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ, cơ quan ngoại giao nước ngoài tại Việt Nam, trụ sở nhiều doanh nghiệp, tập đoàn lớn đa quốc gia.
Với vị trí quan trọng như vậy, việc bảo vệ an toàn thủ đô trước dịch bệnh là nhiệm vụ quan trọng hàng đầu.
Thứ hai, Hà Nội triển khai nghiêm túc theo thông báo số 263 ngày 8 tháng 10 năm 2021 về kết luận của Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành.
Tại hội nghị trực tuyến toàn quốc với các bộ, ngành, các địa phương về triển khai khôi phục các đường bay nội địa.
Thứ ba, thành phố vừa trải qua 3 đợt giãn cách xã hội, tuy đạt được một số kết quả ban đầu nhưng Hà Nội vẫn còn tiềm ẩn nguy cơ rất cao.
Trong thời gian qua, vẫn tiếp tục xuất hiện một số ca nhiễm cộng đồng và một số cơ sở y tế trung ương nằm trên địa bàn có nguồn lây từ các địa phương khác.
Vẫn còn các ca F0 xuất hiện trong cộng đồng.
Vì thế, nhằm đảm bảo sức khỏe và an toàn tính mạng của người dân, nhất là khi nguy cơ dịch bệnh còn cao như vậy, Hà Nội cần phải triển khai những biện pháp cao hơn các tỉnh, thành khác.
Trước thực tế nguy cơ dịch còn hiện hữu rất cao, Hà Nội áp dụng biện pháp cách ly tập trung 7 ngày.
Để chuẩn bị cho việc này, Hà Nội cũng đã giao cho các sở, ngành rà soát các nhiệm vụ, đảm bảo các điều kiện chu đáo phục vụ người dân cách ly tập trung.
Sau thời gian thí điểm, tùy vào tình hình thực tế, thành phố sẽ tiếp tục nghiên cứu các phương án đảm bảo thuận tiện nhất cho người dân khi tham gia các đường bay nội địa.